Trong những năm qua, việc đồng hành cùng với thanh niên phát triển kinh tế tại địa phương.
Đã được các cấp chính quyền huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương thực hiện có hiệu quả.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho thanh niên.
Với mong muốn vươn lên làm giàu và tạo công ăn việc làm cho lao động địa phương.
Năm 2017, anh Vũ Ngọc Sơn ở xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện.
Vay vốn từ bạn bè người thân, từ các nguồn vốn vay ưu đãi.
Để mở rộng mô hình nuôi vịt trên cạn của gia đình với 7.000 con trên diện tích 7.000 m2.
Cho năng suất khoảng 5 trứng mỗi ngày, doanh thu hơn 1 tỷ đồng một năm.
Tạo việc làm thường xuyên cho 6 lao động địa phương, thị trường chủ yếu đi các tỉnh Hải Dương, Bắc Giang, Hải Phòng.
Như mô hình này nuôi địa phương còn rất là ít. Đối với mô hình này thì nhà em cũng đã đi tham khảo và cũng học hỏi thì tương đối nhiều.
Và mang về địa phương vận dụng là những cho cái hiệu suất và năng suất hiệu quả hơn.
Để phát huy hiệu quả phong trào thanh niên phát triển kinh tế giỏi tại các địa phương.
Các cấp chính quyền nơi đây còn thường xuyên tổ chức các lớp tập huấn khởi nghiệp, tổ chức đi thăm học hỏi những mô hình kinh tế hiệu quả.
Cũng như tạo điều kiện để thanh niên có thể vay một phần vốn khởi nghiệp.
Hiện nay thì trên địa bàn xã thì chúng tôi cũng quy hoạch các cái khu vực mà chuyển đổi cho các hộ mà chăn nuôi được tập trung.
Thì chúng tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho các hộ mở rộng ra để áp dụng cho cũng theo như mô hình.
Để những mô hình kinh tế như trên được phát triển và nhân rộng.
Ngoài sự nỗ lực của những thanh niên với ý chí vươn lên làm giàu trên quê hương mình.
Góp phần không nhỏ là sự đồng hành của các cấp chính quyền địa phương.
Các cấp chính quyền nơi đây đã thực sự trở thành chỗ dựa tin cậy cho người dân để cùng nhau xây dựng cuộc sống tốt đẹp hơn.